Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 4 năm 2000.
Với nhiều nội dung nhằm đánh giá tình hình tháng 4 và bàn biện pháp phát triển trong tháng 5.
Tình hình kinh tế xã hội tháng 4 có nhiều điểm tích cực, tiến bộ, kinh tế vĩ mô ổn định.
Sản xuất kinh doanh, xuất nhập khẩu, thu chi ngân sách, đăng ký doanh nghiệp đều có mức tăng trưởng khá.
Tổng cầu tăng mạnh, lạm phát ở mức thấp trong vòng kiểm soát.
Văn hóa xã hội có nhiều điểm khởi sắc, xã hội cơ bản ổn định.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Thủ tướng nêu rõ việc tăng giá điện và xăng dầu trong thời gian qua.
Theo tình hình giá thế giới đã gây nhiều ý kiến khác nhau trong nhân dân.
Về thông tin truyền thông thì báo chí cần rút kinh nghiệm trong việc chưa làm tốt nhiệm vụ để tuyên truyền trong việc tăng giá điện và giá xăng dầu vừa qua.
Còn hiện tượng đưa tin giật gân, nêu gương xấu, chưa nêu gương tốt điển hình để nhân rộng trong nhân dân.